Chính vì thế, một phương thức tập hợp hàng hóa cùng với lực lượng sản xuất hiệu quả nhất vẫn là các hợp tác xã.
Để từ đó từng hộ sản xuất có thể được dẫn dắt, đào tạo kiến thức sản xuất.
Kinh doanh phù hợp với xu thế hội nhập hiện nay.
Tuy nhiên, hợp tác xã kiểu cũ đã không phát huy được thế mạnh của nó.
Và yêu cầu đặt ra là chúng ta phải xây dựng hợp tác xã kiểu mới.
Vậy mô hình hợp tác xã kiểu mới sẽ được xây dựng như thế nào?
Cần phát triển hợp tác xã kiểu mới như thế nào để nông dân có thể làm giàu?
Là câu chuyện mà hôm nay chúng tôi muốn bàn luận.
Trước hết xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Đó là ông Mao Quang Trung, Cục trưởng Cục Kinh tế Hợp tác và Phát triển Nông thôn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin chào ông và cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Vâng, chào chị.
Trước khi đến với phần thảo luận ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự ngay sau đây ạ.
Hợp tác xã và Liên hiệp Hợp tác xã Nông nghiệp.
Hoạt động có hiệu quả đến năm 2020 là mục tiêu trong đề án.
Đổi mới và phát triển hợp tác xã vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Tính đến hết năm 2017, cả nước có 11.688 hợp tác xã nông nghiệp.
Và 30 liên hiệp hợp tác xã.
Doanh thu bình quân mỗi hợp tác xã đạt hơn 3,5 tỷ đồng.
Thu nhập bình quân hơn 35 triệu đồng một lao động một năm.
Mặc dù số lượng hợp tác xã được thành.
Lập trên cả nước vẫn không ngừng gia tăng.
Song chỉ có khoảng 38% trong số này hoạt động hiệu quả.
Để mô hình hợp tác xã phát triển, góp phần đưa nền kinh tế nông nghiệp phát triển bền vững.
Trong giai đoạn tới, nhiều ý kiến cho rằng bản thân các hợp tác xã.
Phải có sự đổi mới và tăng cường liên kết để có đầu ra cho sản phẩm.
Nếu như có một cái bộ máy cán bộ quản trị tốt hợp tác xã.
Cùng với lại cái sự hỗ trợ nguồn lực của nhà nước.
Rồi cái khả năng huy động nguồn lực của bà con từ thị trường nữa.
Thì tôi tin rằng là với cái tăng trưởng kinh tế đất nước chúng ta.
Cái hội nhập nước ta thì chắc chắn là cái 15.000 hợp tác xã hoạt động hiệu quả.
Chắc chắn là cũng không phải là quá khó khăn.
Không thể nào để nông dân 8,6 triệu mà bơi ra hội nhập được.
Bơi làm sao được?
Mỗi người một cái mẹt sản phẩm thì làm sao mà hội nhập thành công được.
Không thể thành công được, cái gì cũng sẽ thừa.
Nhưng hỏi mua một lô lớn cái gì cũng sẽ thiếu.
Một ô tô thì đủ các loại quả.
Buộc là phải tổ chức lại.
Tổ chức lại thì dưới dạng gì là hợp tác xã.
Hợp tác xã là gì? Hợp tác xã kiểu mới.
Trong quá trình hội nhập kinh tế thế giới như hiện nay.
Để nâng cao sức cạnh tranh, liên kết sản xuất là một đòi hỏi tất yếu.
Việc xây dựng hợp tác xã kiểu mới không chỉ là câu chuyện thay tên.
Mà vấn đề phải xác định đúng vai trò, vị trí, sự cần thiết của nó trong giai đoạn mới.
Hợp tác xã phải đóng được cái vai trò là trung tâm.
Đấy, vai trò là trung tâm là người đại diện.
Là người đại diện cho thành viên, cho nông dân trong khu vực.
Để ký kết với hợp đồng với các doanh nghiệp.
Dựa vào cái vai trò là đại diện đó.
Hợp tác xã cũng sẽ là cái người tổ chức sản xuất.
Điều hành, kiểm tra, giám sát và thu gom và giao hàng cho các doanh nghiệp.
Phải đảm bảo được những cái tiêu chí đó.
Thì cái phần đó.
Muốn làm được như vậy thì đòi hỏi cái trình độ năng lực.
Của cái ban quản trị rất là cao.
Làm thế nào để các hợp tác xã tham gia được vào các chuỗi giá trị?
Tham gia vào được các cái khâu mà có giá trị lợi nhuận cao.
Hay là giá trị gia tăng cao.
Cái đấy nó sẽ là cái chuyện quyết định.
Cái chuyện hợp tác xã có phục vụ tốt cho thành viên của mình hay không.
mục tiêu của chính phủ trong năm hai nghìn mười tám
Là phải hoàn thành giải thể các hợp tác xã yếu kém.
Ngừng hoạt động.
Thúc đẩy thành lập các quỹ phát triển hợp tác xã cấp tỉnh.
Hiện nay, kinh tế hợp tác mà phổ biến nhất là hình thức hợp tác xã.
Đã và đang đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế của nhiều quốc gia trên thế giới.
Với một nước có lợi thế về phát triển nông nghiệp như Việt Nam.
Việc xây dựng hợp tác xã là một trong những yếu tố quyết định.
Để đưa nền nông nghiệp Việt Nam phát triển trong giai đoạn mới.
Việc học tập kinh nghiệm từ các nước có nền kinh tế tập trung phát triển.
Sẽ giúp Việt Nam phát triển hợp tác xã.
Mở nút thắt trong phát triển kinh tế tập thể hiện nay.
Thưa ông, mục tiêu đến năm 2020 chúng ta sẽ phát triển 15.000 hợp tác xã.
Và Liên hiệp Hợp tác xã. Ông đánh giá như thế nào về mục tiêu này?
Vừa qua thì Quốc hội đã có nghị quyết số 32.
Trong đó có nội dung là đến năm hai nghìn.
Cả nước có 15.000 hợp tác xã nông nghiệp.
Liên hiệp hợp tác xã nông nghiệp hoạt động có hiệu quả.
Chúng tôi cho rằng là đây là một cái chỉ tiêu hết sức là cao.
Bởi hiện nay là cả nước có khoảng độ trên 13.000 cái hợp tác xã.
Đến hết tháng 6 năm 2019.
Thế thì trong 13.000 cái này thì có khoảng độ 5.000 cái hợp tác xã là có hiệu quả.
Tức là 3 năm còn lại chúng ta phải đạt được 10.000.
Nữa, tức là mỗi năm khoảng hơn 3.000.
Đây là một chỉ tiêu có thể nói là hết sức là cao.
Tuy nhiên là chúng tôi hoàn toàn có một cái cơ sở để thực hiện được cái mục tiêu này.
Vừa qua thì Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án 15.000 hợp tác xã nông nghiệp.
Và Liên hiệp Hợp tác xã nông nghiệp hoạt động có hiệu quả đến năm 2000.
Thế và theo đề án đó thì chính phủ đã có những cái mục tiêu.
Có những cái nội dung và có những cái giải pháp hết sức rõ ràng để chúng ta thực hiện cái mục tiêu này.
Và là những người trực tiếp thực hiện nhiệm vụ của chính phủ.
Và Bộ Nông nghiệp giao cùng với các địa phương.
Chúng tôi thấy là mặc dù mục tiêu này rất cao.
Nhưng chúng ta quyết tâm thì chúng ta sẽ đạt được cái mục tiêu này.
Vâng ạ, như ông chia sẻ thì mục tiêu này có thể là khá là cao ạ.
Tuy nhiên là chúng ta hoàn toàn có cơ sở để tin tưởng.
Chúng ta hoàn toàn làm được mục tiêu đó, đúng không?
Đúng vậy.
Vậy thì xin ông cho biết là hợp tác xã kiểu mới có điểm gì khác?
Đối với hợp tác xã kiểu cũ ạ.
Và vai trò nhiệm vụ của nó trong xã hội ngày nay là gì ạ?
Thứ nhất là hiện nay là chúng ta đang thực hiện theo luật hợp tác xã năm 2012.
Thì có nghĩa là các hợp tác xã sau năm 2012.
Cái số mà đã có trước rồi là phải chuyển đổi cho nó phù hợp luật.
Cái số thành lập mới là hoàn toàn phải theo các quy định của luật.
Thế và hợp tác xã kiểu mới là một cái hợp tác xã mà nó khác với lại kiểu cũ.
Nó thực hiện theo luật và nó phải hoạt động có hiệu quả.
Thế và ở đây thì hoạt động nó có hiệu quả.
Và theo luật nó như thế nào?
Trước đây thì các hợp tác xã là thực hiện theo là kiểu cũ.
Thì tất cả những cái tài sản, tất cả những cái thành viên là của hợp tác xã.
Tức là khi vào hợp tác xã là nó triệt tiêu những cái kinh tế hộ.
Nhưng với hợp tác xã kiểu mới hiện nay.
Và theo luật hiện nay là nó không những là không triệt tiêu kinh tế hộ.
Mà nó phát triển cái kinh tế hộ, hộ thành viên đấy.
Thế thì việc mà hợp tác xã làm.
Là những việc mà các cái hộ thành viên làm không được hoặc là làm không có hiệu quả.
Thì hợp tác xã sẽ làm.
Thế còn đất đai, tài sản, thế rồi là phương tiện sản xuất.
Thì vẫn là của các thành viên.
Thế cho nên là khác hẳn với cái hợp tác xã kiểu cũ.
Thứ hai nữa là với một cái tổ chức như vậy.
Và cái quy định như vậy.
Thì những hợp tác xã kiểu mới là hợp tác xã theo luật nhưng mà phải hoạt động có hiệu quả.
Thế còn như thế nào hoạt động có hiệu quả?
Thì Bộ Nông nghiệp đã ban hành thông tư 09.
Quy định những hợp tác xã.
Như thế nào là có hiệu quả thì cái đó thì nó rất là rõ rồi.
Tôi cho rằng để phát triển các hợp tác xã có hiệu quả.
Và đặc biệt là các hợp tác xã kiểu mới.
Thì chúng ta phải tập trung vào một số các nội dung chủ yếu như sau.
Cái thứ nhất ý, là mặc dù các thành viên đã vào hợp tác xã rồi.
Hợp tác xã đã có rồi.
Nhưng cũng vẫn phải là nói cho người ta hiểu cái luật năm 2012.
Để cho người ta hoạt động đúng luật.
Tại luật người ta quy định rất nhiều các cái nội dung cụ thể.
Thì để cho ban quản lý.
Hợp tác xã, thế rồi là thành viên hợp tác xã là phải hoạt động đúng luật.
Vấn đề thứ hai hiện nay là chúng ta phải khắc phục được các cái tồn tại yếu kém của các hợp tác xã.
Và tồn tại yếu kém nhất hiện nay của hợp tác xã là trình độ.
Để giải quyết vấn đề này thì chúng ta phải tập trung vào.
Thứ nhất là phải giúp các hợp tác xã đấy xây dựng được phương án sản xuất kinh doanh có hiệu quả.
Thế và phương án này hiện nay là phải tập trung cho cái việc tức là sản xuất hàng hóa và để bán.
Chứ không phải làm theo kiểu tự cung tự cấp nữa.
Thế và không phải cũng không phải là chỉ tập trung dịch vụ đầu vào, bán thuốc sâu, bán phân bón, bán giống nữa.
Vấn đề thứ hai, làm hàng hóa rồi nhưng để bán được và đặc biệt là bán cho thị trường quốc tế là phải theo tiêu chuẩn của thị trường.
Do đó là phải đào tạo tập huấn cho người sản xuất, cho quản lý hợp tác xã là những cái quy trình sản xuất nó tiêu chuẩn và kiểm soát được cái này.
Thứ ba nữa là phải tăng cường kết nối.
Giữa hợp tác xã với lại doanh nghiệp.
Hiện nay các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp rất ít bởi vì người ta không có đầu mối.
Người ta có thể người ta vào ta ký hợp với hàng vạn hộ nông dân, người ta rất là khó làm.
Thế thì qua đổi mới hợp tác xã này.
Hợp tác xã này là đầu mối ký kết hợp đồng tiêu thụ sản phẩm với doanh nghiệp.
Vai trò hợp tác xã phải như vậy.
Thế từ đầu vào, quá trình sản xuất và đầu ra và được nâng cao trình độ như vậy thì cái hiệu quả sản xuất nó sẽ cao hơn.
Thế và để giúp vấn đề này, nhà nước là phải có những cơ chế chính sách để giúp cho các hợp tác xã.
Tôi lấy ví dụ như là những cơ chế chính sách để hỗ trợ cho các hợp tác xã về hạ tầng, về vốn vay sản xuất.
Thế rồi là tập huấn cho những quy trình sản xuất.
Thế rồi là kết nối các doanh nghiệp vào các hợp tác xã này.
Thì chúng ta giải quyết đồng bộ những cái giải pháp này thì các hợp tác xã sẽ phát triển được.
Và từ đó thì các cái mô hình hợp tác xã kiểu mới đã xuất hiện rất là nhiều.
Trong thời gian vừa qua thì Việt Nam cũng có rất là nhiều hợp tác với các nước trên thế giới ạ.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về những mối hợp tác này ạ?
Lịch sử hợp tác xã Việt Nam thì trải qua rất nhiều các cái giai đoạn.
Thế và bắt đầu luật mới này thì chúng ta hội nhập với lại thế giới.
Thì hội nhập vào sân chơi chung này nó phải theo những cái thông lệ, theo quy định của quốc tế.
Thế thì sau khi mà chúng ta hội nhập thì chúng ta cũng đã hợp tác với lại rất nhiều nước tiên tiến.
Ví dụ như là Canada.
Ví dụ như là Nhật.
Ví dụ như là Đức.
Ví dụ như là các nước ASEAN cũng rất phát triển.
Thế thì qua cái hội nhập này thì chúng ta sẽ biết là cái hợp tác xã của chúng ta so với thế giới nó đang ở đâu.
Thì tôi có thể nói là so một số nước mà có cái nền nông nghiệp phát triển như là Canada hoặc là như là Úc hoặc là như là Đức thì chúng ta còn một khoảng cách rất là xa.
Hiện nay thì chúng ta cũng đang tiệm cận với lại cái trình độ.

Cũng như là cái hiệu quả sản xuất của hợp tác xã với lại một số nước ASEAN.
Ví dụ như là Thái Lan.
Thế thì qua những cái hợp tác, qua những cái liên kết với các cái nước mà nó có cái trình độ nó phát triển trước ấy, thì chúng ta học rất rất nhiều thứ.
Đối với các nước mà có cái trình độ phát triển ấy, thì chúng ta học được những cái phương pháp quản lý của họ.
Thứ hai phải là những cái trình độ về sản xuất công nghệ cao, công nghệ tiên tiến và đặc biệt là cái cách quản lý của họ.
Thế rồi là với những cái nước mà nó trình độ tiệm cận như chúng ta.
Thì chúng ta trao đổi.
Có những cái của mình là họ học, hoặc có những cái của họ là mình học.
Thì các cái nước trao đổi này thì qua đó là chúng ta học được rất nhiều kinh nghiệm.
Thứ hai là chúng ta cũng được hỗ trợ những nguồn lực.
Ví dụ như là cũng nhiều tổ chức quốc tế, nhiều nước đã hỗ trợ cho Việt Nam những cái nguồn lực để chúng ta thực hiện công tác đào tạo.
Hoặc là xây dựng những mô hình điểm, hoặc là cả vốn tín dụng để cho các hợp tác xã mô hình này nó có điều kiện nó phát triển.
Thì tôi cho rằng hiện nay chúng ta đang hợp tác rất là tương đối rộng rãi và mang lại những hiệu quả rất là thiết thực.
Vâng, từ sự hợp tác đó thì ông thấy là Việt Nam có thể học tập mô hình của những nước nào ạ?
Tôi cho rằng là trong cái thời điểm hiện nay thì một số nước, ví dụ như là Thái Lan là một nước mà có mô hình hợp tác xã cũng rất phát triển.
Cái liên đoàn hợp tác xã ở Thái Lan nó rất phát triển.
Thế và các hợp tác xã Thái Lan nó cũng gần gũi với chúng ta.
Thế rồi là trình độ sản xuất thì nó cũng không hơn nhiều.
Quản lý cũng không hơn quá nhiều chúng ta.
Mà hiện nay Bộ Nông nghiệp đã ký một cái chương trình hợp tác với các nước ASEAN về hợp tác xã này.
Thì người ta học được rất nhiều ở Thái Lan.
Xa hơn một chút nữa là cái hợp tác xã của Nhật Bản.
Nhật Bản thì về cái đất đai, bây giờ là cái nông hộ sản xuất ý, nó quy mô nó cũng nhỏ như của Việt Nam.
Thì chúng ta học được cái quy mô nó tương đối là nhỏ.
Thế tuy nhiên Nhật Bản ấy, người ta rất phát triển về cái trình độ quản lý.
Và đặc biệt là về công nghệ sản xuất của họ là rất phát triển.
Sản xuất công nghệ cao, sản xuất công nghệ tiêu chuẩn.
Thì chúng ta phải học cái này thì mới hội nhập được.
Thế còn các nước nó xa hơn, ví dụ như là Canada hoặc là Úc hoặc là Đức ấy.
Thì chúng ta học về cái kinh nghiệm quản lý của hợp tác xã của người ta.
Thì tôi cho rằng là mỗi một cái nước nó có một cái trình độ phát triển nó khác nhau.
Thì chúng ta sẽ lựa chọn những cái nội dung để chúng ta học tập cho nó phù hợp với hợp tác xã của Việt Nam.
Vâng ạ, như ông chia sẻ đúng là như vậy.
Việt Nam hoàn toàn có thể học tập các mô hình hợp tác xã của các nước.
Và tùy thuộc vào từng nội dung mà chúng ta có sự học hỏi cho phù hợp, đúng không ạ?
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.
Vâng, rất cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, hợp tác xã đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế hội nhập.
Và tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu hiện nay.
Tuy có những lúc thăng trầm, song kinh tế tập thể luôn được quan tâm củng cố và phát triển với nòng cốt.
Là các hợp tác xã hoạt động trên mọi lĩnh vực của đời sống, từ kinh tế đến văn hóa xã hội ở Việt Nam.
Hy vọng trong thời gian tới, với việc thống nhất kiện toàn mô hình hợp tác xã.
Chúng ta sẽ có sự phát triển đúng tầm để giúp những người nông dân Việt Nam hội nhập.
Một lần nữa cảm ơn những chia sẻ của ông.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.